Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có quyết định về thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Theo đó, học sinh lớp 12 ở thành phố sẽ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Theo hai đợt của lịch Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cụ thể, đợt 1 thi vào ngày 7 và 8 tháng 7 dành cho các thí sinh không ở những nơi bị phong tỏa cách ly.
Không ở các địa phương có nguy cơ cao hoặc thuộc diện F F1 F2.
Đợt hai dành cho các thí sinh bị ảnh hưởng của dịch Covid 19 không thể dự thi đợt một.
Để chuẩn bị cho kỳ thi này, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm sẽ triển khai các phương án an toàn phòng chống dịch.
Tất cả cán bộ coi thi, thí sinh dự thi sẽ được lấy mẫu xét nghiệm và đảm bảo những người tham gia kỳ thi.
Đều phải có kết quả âm tính với covid mười chín.
Phân chia nhóm phòng thi ra vào cổng trước và sau khi thi, xác định vị trí giãn cách 1,5.
Tại các nơi đo thân nhiệt và khi ra về.
Học sinh lên thẳng phòng thi, một học sinh ngồi một bàn ở mỗi phòng thi.
Thực hiện yêu cầu 5K cho toàn bộ cán bộ, nhân viên và thí sinh, yêu cầu khai báo y tế trước khi đi thi.
Đo thân nhiệt ngay tại cổng các điểm thi, rửa tay sát khuẩn tại cửa phòng thi.
Khi nộp bài, sau khi đi vệ sinh, ra về lệch giờ.